Điện Kremlin ngày hôm qua thông báo nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un sẽ thăm Nga trong những ngày tới.
Theo lời mời của Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Ông Kim Jong Un dự kiến sẽ hội đàm với Tổng thống Putin.
Tuy nhiên, chi tiết về thời gian và địa điểm diễn ra chuyến thăm không được công bố.
Trước đó, truyền thông Hàn Quốc dẫn lời các quan chức chính phủ đưa tin.
Nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un đang đi tàu hỏa tới Nga.
Theo Điện Kremlin, từ trước đến nay, Nga và Triều Tiên vẫn luôn duy trì mối quan hệ tốt đẹp.
Tôn trọng lẫn nhau và đã có các cuộc tiếp xúc diễn ra ở nhiều cấp khác nhau.
Lần cuối cùng nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un và Tổng thống Nga Vladimir Putin gặp nhau.
Là vào tháng 4 năm 2019 tại Vladivostok.
Đây là chuyến thăm đầu tiên của ông Kim Jong Un tới Nga.
Và là cuộc gặp mặt trực tiếp đầu tiên giữa hai nhà lãnh đạo.